Được kỳ vọng sẽ giúp giảm ngập cho tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Điểm đen thường xuyên bị ngập nước tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mới đây, chủ đầu tư hệ thống siêu máy bơm chống ngập cho biết.
Đã buộc phải tạm ngừng hoạt động của siêu máy bơm này do thiếu kinh phí để vận hành.
Cụ thể, dù hợp đồng giữa đơn vị chủ đầu tư máy bơm và trung tâm điều hành chống ngập.
Thành phố Hồ Chí Minh được ký kết hơn 2 tháng, nhưng đến nay.
Chủ đầu tư vẫn chưa nhận được thông báo phê duyệt giá thuê máy bơm.
Do vậy, buộc phải tạm ngừng hoạt động hệ thống siêu máy bơm do khó khăn về chi phí vận hành.
Đồng thời, đơn vị chủ đầu tư có văn bản kiến nghị Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các sở ngành liên quan sớm ban hành giá thuê dịch vụ chống ngập bằng máy bơm.
Tại đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Từ khi đưa vào vận hành thí điểm chống ngập tại đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Hệ thống siêu máy bơm đã cơ bản giải quyết nhanh tình trạng ngập úng kéo dài tại đây.